Với cương vị là giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn tư vấn đầu tư xây dựng Thạch Linh.
Lưu Văn Quý sinh năm 1987 đã có hành vi trốn thuế, gây thất thoát cho ngân sách nhà nước gần 1 tỷ đồng.
Quý đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng khởi tố bị can.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra làm rõ.
Trước đó, trong quá trình điều tra mở rộng vụ án trốn thuế tại công ty trách nhiệm hiệu hạn tư vấn.
Thiết kế xây dựng CDC Cao Bằng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng tiếp tục phát hiện.
Công ty trách nhiệm hiệu hạn tư vấn đầu tư xây dựng Thạch Linh tại thị trấn Bảo Lạc.
Huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng cũng đã thực hiện hành vi lập khống bằng lương cho người lao động.
Để hạch toán khống vào chi phí được trừ, với mục đích để giảm số tiền thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp.
Cụ thể, số thuế mà công ty trách nhiệm hiệu hạn Thạch Linh đã trốn nộp là.